Ngày 8 tháng 7, Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam và Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm.
Phối hợp tổ chức hội thảo khoa học Chiến thắng 30 tháng 4.
Đỉnh cao sức mạnh của chiến tranh nhân dân Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Hội thảo tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi mở màn cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Và cũng là nơi diễn ra trận quyết chiến chiến lược, chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử mùa xuân năm một nghìn chín.
Hội thảo nhằm làm sâu sắc hơn những nhân tố quan trọng đã làm nên thắng lợi lịch sử này.
Khẳng định vị trí, vai trò của chiến thắng 30 tháng 4 trong tiến trình lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Qua đó đúc rút những kinh nghiệm quý, những bài học hay để vận dụng, phát huy vào việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời hội thảo làm rõ tính sáng tạo, nét độc đáo, nghệ thuật đặc sắc trong tổ chức và điều hành chiến dịch.
Trận quyết chiến chiến lược có quy mô lớn nhất trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Đó là nghệ thuật kết hợp tiến công và nổi dậy, nghệ thuật chớp và tranh thủ thời cơ, chuyển hóa linh hoạt.
Tạo bất ngờ trong tiến công, nghệ thuật sử dụng lực lượng, phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng tham gia chiến dịch.
Tạo nên thế trận trong ngoài cùng đánh, nghệ thuật chọn hướng, mục tiêu tiến công, v v.
Tất cả đã góp phần tạo ưu thế trong tương quan lực lượng, nhanh chóng giành thắng lợi hoàn toàn.
Đó còn là nghệ thuật kết thúc chiến tranh theo hướng có lợi cho sự phát triển của đất nước.
Của dân tộc, thể hiện tinh thần hòa hiếu, truyền thống văn hóa quân sự, đánh giặc giữ nước của dân tộc Việt Nam.